Việc nhập khẩu thịt từ Brazil. Vụ bê bối thịt bẩn tại Brazil bị phanh phui vào cuối tuần qua sau khi cảnh sát nước này phát hiện một đường dây nhận hối lộ để cấp giấy chứng nhận cho các sản phẩm thịt ôi thiu không đạt chất lượng tuồn ra thị trường tiêu thụ, cũng như cho phép các cơ sở sản xuất sử dụng chất gây ung thư để làm các sản phẩm chế biến từ thịt có màu đẹp và mùi thơm.
Với khoảng 4.000 nhà máy giết mổ và sản xuất thịt, Brazil là quốc gia xuất khẩu thịt bò, thịt gia cầm số 1 thế giới và đứng thứ tư về xuất khẩu thịt lợn.
Với kim ngạch lên tới 11,6 tỷ đô la vào năm ngoái. Các sản phẩm thịt của Brazil được xuất khẩu sang hơn 150 quốc gia.
Các hiện tượng thời tiết bất thường và cực đoan, trong đó bao gồm cả hiện tượng Bắc Cực đang ấm lên, sẽ tiếp diễn trong năm nay.
Đây là lời cảnh báo mà Tổ chức Khí tượng Thế giới đưa ra trong bản báo cáo hàng năm về tình hình khí hậu toàn cầu vừa được công bố.
Báo cáo cũng nêu rõ sự can thiệp của con người đối với khí hậu ngày càng trở nên rõ nét.
Bằng chứng là nồng độ khí nhà kính CO2 trong khí quyển liên tiếp lập kỷ lục mới.
Những biến đổi ở Bắc Cực và hiện tượng băng tan đang dẫn đến sự thay đổi xu hướng lưu thông không khí và trong đại dương.
Cụ thể, lượng băng tan tại Nam Cực cũng đang ở mức thấp kỷ lục.
Năm ngoái, nhiệt độ trung bình toàn cầu cao hơn 1,1 độ C so với giai đoạn tiền công nghiệp và 0,06 độ C so với mức nóng kỷ lục năm 2000.
Nhiệt độ trung bình bề mặt nước biển năm hai nghìn.
Cũng ở mức cao chưa từng thấy, trong khi mực nước biển vẫn tiếp tục tăng cao, lượng băng tại Bắc Cực tụt xuống mức thấp dưới trung bình.
Hãng tin CNN vừa công bố danh sách những công trình kiến trúc được chào đón nhất năm 2015.
Trong đó có sự góp mặt của nhiều công trình tiêu biểu độc đáo đến từ châu Á.
Đầu tiên là dự án Napoli Afragola, là dự án tàu cao tốc nối Naples và Rome của Italia.
Giống như ánh sáng cuối đường hầm dài, không chỉ là một ga tàu, Napoli Afragola còn có nhiều không gian công cộng vui chơi cùng nội thất trang nhã, tràn ngập ánh sáng tự nhiên.
Được thiết kế bởi kiến trúc sư từng đoạt giải thưởng Atelier Jean Nouvel với chi phí 653,4 triệu đô la, Bảo tàng Louvre Abu Dhabi là một nhánh của Bảo tàng Louvre nổi tiếng ở Paris.
Cây cầu kính Trương Gia Giới tại tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc.
Được thiết kế từ cảm hứng trong bộ phim Avatar và thế giới viễn tưởng.
Đây là cây cầu kính đi bộ dài nhất thế giới với chiều dài 381 m ở độ cao hơn 300 m, có chi phí xây dựng 3,4 triệu đô la.
Cây cầu bằng kính trong suốt lấp ló sau những đám mây bồng bềnh như chốn tiên cảnh.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.